Những năm gần đây, mưa lũ tại các tỉnh miền núi phía Bắc diễn biến bất thường đã làm ảnh hưởng lớn đến sản xuất nông nghiệp.
Để giảm thiệt hại và chủ động ứng phó với biến đổi của khí hậu, một số nơi đã chuyển đổi một số loại cây trồng thích hợp.
Ghi nhận về một mô hình hiệu quả sau khi chuyển sang trồng dâu nuôi tằm ở huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Nằm ngay cạnh bờ sông Chảy, hơn một mẫu đất của gia đình ông Vũ Văn Trình ở bản Cóc, xã Việt Tiến, huyện Bảo Yên thường xuyên bị ngập úng.
Khiến hoa màu bị chết. Thực hiện việc chuyển đổi qua cây trồng thích ứng với thiên tai, gia đình ông đã chuyển sang trồng dâu, nuôi tằm.
Vừa không lo ngập úng, vừa cho hiệu quả kinh tế hơn. Nếu như trồng cây ngô, cây lúa thì có thể ngập qua là chết, nhưng mà riêng cây dâu là theo như các anh chị ở xã Tân Đồng người ta nói là chịu đựng được khoảng độ 20 ngày đến 25 ngày không chết, cho nên là nó cũng rất là phù hợp đối với mấy địa phương ở đây.
Khi cây dâu đã phát triển ổn định thì việc nuôi tằm để mang lại lợi ích kinh tế đã ở trong tầm tay người nông dân.
Chỉ sau gần nửa tháng, từ lứa tằm đầu tiên, gia đình ông Hà Trí Thanh đã thu về hơn 6 triệu đồng.
Tính ra hiệu quả gấp 5 đến 6 lần so với trồng lúa, trồng ngô mà lại không lo ngập úng. Cây dâu của nó là chịu úng và hạn đều tốt cả. Thế cho nên là khi ngập là chúng tôi có thể ngừng nuôi và khi coi như là nước rút.
Thì chúng tôi có thể tiến hành là đốn tỉa và tiếp tục vào tháng sau là chúng tôi nuôi tiếp.
Hiện nay là tôi mới nuôi hai vòng thử nghiệm thì chúng tôi đã thu được 6 triệu mốt.
Tôi đang tiếp tục nuôi lứa hai, tức là 3 vòng nữa thì theo cái mức giá đấy thì tôi sẽ thu được khoảng 7,5 triệu.
Đã gần bằng một vụ của cây ngô.
Hiện tại, huyện Bảo Yên đã trồng được gần 40 hectare dâu tằm với gần 200 hộ nông dân tham gia.
Cây dâu tằm là một trong những cây trồng mang lại hiệu quả kinh tế.
Cao trong quá trình tái cơ cấu ngành nông nghiệp để thích ứng với sự biến đổi của khí hậu.
Hiện nay là đang phát triển cây dâu tằm.
Trong thời gian vừa qua thì thiên tai bão lũ cũng thường xuyên xảy ra trên địa bàn.
Chúng tôi cũng lựa chọn một số loại cây trồng là để thích ứng được với thời tiết khắc nghiệt.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt dự án phát triển nông thôn thích ứng với thiên tai ở 6 tỉnh miền núi Tây Bắc.
Gồm Lào Cai, Hà Giang, Yên Bái, Lai Châu, Điện Biên và Sơn La.
Dự án tập trung phát triển kết cấu hạ tầng nông thôn theo hướng bền vững, chống chịu với thời tiết, ứng phó biến đổi khí hậu.
Hy vọng rằng dự án trồng dâu nuôi tằm ở huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai sẽ góp phần giảm nhẹ các tác động tiêu cực do thiên tai tại vùng ven sông suối.